Sáng nay, Quốc hội bắt đầu ngày làm việc cuối cùng với việc thông qua một dự án luật và một số nghị quyết quan trọng.
Với tỷ lệ 96,71%, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của các luật liên quan đến luật quy hoạch.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều quy định về quy hoạch tại 13 luật, bao gồm Luật An toàn thực phẩm, Luật công chứng, Luật dược.
Luật đầu tư, luật đầu tư công, luật điện lực, luật hóa chất, luật khoa học và công nghệ, luật phòng chống tác hại của thuốc lá, luật sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, luật trẻ em.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, việc sớm thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của các luật liên quan đến luật quy hoạch sẽ giúp những tư tưởng đổi mới, đột phá, cách mạng của luật quy hoạch sớm đi vào thực tế, để quy hoạch không còn là rào cản phát triển.
Với luật công chứng sẽ bỏ quy hoạch tổng thể phát triển tổ chức hành nghề công chứng.
Có ý kiến đề nghị cân nhắc việc bỏ quy hoạch này.
Có ý kiến đề nghị không giao chính phủ quy định thêm các điều kiện thành lập và hoạt động của văn phòng công chứng.
Riêng luật dược sẽ phát triển vùng nuôi trồng dược liệu để bảo đảm thống nhất với luật dược về các lĩnh vực ưu tiên trong phát triển công nghiệp dược.
Trong đó có phát triển nguồn dược liệu, vùng nuôi trồng dược liệu, bảo tồn nguồn gen.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.